Đội cảnh sát hình sự công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt quả tang 18 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đánh bài poker trên đường Nguyễn Văn Trỗi.
Thông tin ban đầu, chiều tối ngày 25 tháng 6, trinh sát hình sự mật phục ập vào căn hộ B1 20.12 ở tòa nhà nói trên, phát hiện 18 người đang sát phạt bằng hình thức đánh bài poker.
Sòng bài này do đối tượng Nguyễn Quang Hoàng Long, sinh năm 1980, quê Lâm Đồng tổ chức.
Các con bạc từ nhiều tỉnh thành và có cả người nước ngoài tham gia.
Các con bạc không giao dịch bằng tiền mặt mà đặt cược thông qua các phỉnh tương đương số tiền từ 50.000 đến 25 triệu đồng.
Tại hiện trường, số phỉnh cảnh sát phát hiện tương đương 100 triệu đồng.
Mỗi ván poker kéo dài chỉ 5 phút và diễn ra liên tục từ 11 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Sau mỗi buổi sát phạt, Long sẽ tổng kết thắng thua.
Và chịu trách nhiệm chuyển khoản cho từng người.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.